Đối tượng Tẩn Tả Mẩy ở bản Xì Choang, xã biên giới Vàng Ma Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Thổ bắt về hành vi mua bán trẻ em.
Điều đáng nói, Mẩy không sử dụng thủ đoạn bắt cóc hay chiếm đoạt mà trực tiếp đến nhà vợ chồng anh Chẻo Diếu Mìn ở cùng bản.
Đặt vấn đề mua cháu Chẻo Lao Lủ mới sinh được 13 ngày tuổi về nuôi, sau đó lại đem cháu bé bán cho đối tượng người Trung Quốc.
Mấy ngày trước, khi tôi đang đi lấy rau lợn có gặp một người đàn ông Trung.
Quốc. Ông ấy hỏi tôi có biết ai bán con để mua về nuôi.
Biết nhà Chẻo Díu Mìn từng bán một đứa con cho người cùng bản, bây giờ mới đẻ một đứa nữa, nên tôi bảo để về hỏi xem.
Người đàn ông đó đưa cho tôi 3.000 nhân dân tệ, bảo nếu mua được thì 10 giờ đêm mang ra địa điểm này đưa cho ông ấy.
Tôi đến cho vợ chồng Chẻo Diếu Mìn 2.000 nhân dân tệ và bế đứa bé đưa cho người đàn ông Trung Quốc.
Còn đây là chị Tần U Mẩy ở bản nhóm 3, xã Vàng Ma Trải, huyện Phong Thổ.
Khi chị đang ngủ cùng với con.
Là Tẩn Láo Lả ở trong lán ruộng thì bị một đối tượng đạp cửa xông vào, dùng gậy đánh tới tấp và bắt mất đứa con trai.
Đã hơn một năm trôi qua, nhưng ký ức về đêm kinh hoàng ấy vẫn ám ảnh trong tâm trí chị.
Và cũng từ hôm đó, chị đã mất đi cậu con trai vừa tròn 5 tháng tuổi.
Tôi đang ngủ trong lán cùng con thì có người xông vào, dùng gậy đập liên tiếp vào người.
Trời tối, không nhìn thấy gì, hoảng quá, tôi chạy đi gọi người đến cứu, nhưng khi quay lại thì không thấy con đâu nữa.
Chỉ khi lực lượng công an vào cuộc điều tra, kẻ đã bắt đi cháu Tẩn Láo Lả đêm hôm đó được xác định chính là Tẩn Láo San, em trai chị Tẩn U Mẩy.
Do bản tính ăn chơi đua đòi, không chịu làm ăn, San đã chiếm đoạt và bán chính cháu ruột của mình sang Trung Quốc lấy tiền tiêu xài.
Đối với các đối tượng mà mua bán trẻ em thì chúng tôi phải nghiêm khắc xử lý theo đúng pháp luật và cũng sẽ phải đưa ra xét xử công khai.
Tại cái khu vực của xã Vàng Ma Chải.
Để làm cái mục đích để răn đe, giáo dục cho nhân dân và để phòng ngừa tội phạm xảy ra trong thời gian tiếp theo.
Để hạn chế hoạt động của tội phạm mua bán người, lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu một mặt tăng cường đấu tranh trấn áp loại tội phạm này.
Mặt khác, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức pháp luật cho quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, nghèo đói, trình độ dân trí thấp cộng với nhận thức pháp luật còn hạn chế đã khiến cho tình trạng này vẫn diễn biến khá phức tạp.